Trong 2 ngày cuối tuần, tại khu vực tượng đài Cảm Tử, phố đi bộ Hồ Gươm, Hà Nội diễn ra triển lãm ảnh với chủ đề.
Chào con đến với bố mẹ. Đây là triển lãm có quy mô chưa từng có ở Việt Nam với gần 100 bức ảnh cỡ lớn được trưng bày.
Những bức ảnh được thực hiện trong 54 ngày với sự tham gia của hàng chục gia đình trên khắp cả nước.
Ghi lại những cảm xúc của hành trình sinh nở vĩ đại mà những người bố, người mẹ đã trải qua.
Triển lãm được trưng bày theo các khu, theo từng khoảnh khắc: chờ, đau, khóc, chạm, ti, chăm.
Những bức ảnh lột tả chân thực toàn bộ quá trình sinh nở của mẹ cũng như sự mong ngóng của người cha.
Ý tưởng của bộ ảnh bắt nguồn từ việc muốn truyền tải thông điệp tới các bố mẹ sắp sinh.
Hòa mình vào hành trình sinh nở, sống cùng cảm xúc của từng khoảnh khắc bằng những suy nghĩ và cảm xúc tích cực.
Bộ ảnh này rất chân thực, nhớ lại cái hồi mà chuẩn bị sinh lúc đấy.
Chỉ có mong con nhanh được ra thôi, vì nó đau.
Lúc ra thì nhìn thấy các con, nhìn thấy con thì cũng vui mừng, giống như ảnh ở đây.
Nhìn thấy con thì con cười, lúc đấy con khóc ra thì thấy hết đau.
Mọi lúc đấy là đau là tan biến luôn ấy.
Thông qua triển lãm Chào con đến với bố mẹ.
Mamamy và Bệnh viện Phụ sản Trung ương mong muốn các bố mẹ đã sinh con có thể nhìn thấy mình trong đó.
Như một cảm xúc đẹp.
Những cặp bố mẹ chuẩn bị sinh con gạt bớt những lo lắng, căng thẳng.
Mang tới cho mình sự thoải mái và cảm nhận trọn vẹn hạnh phúc trong hành trình mang thai, sinh nở, nuôi dưỡng.
Cái bộ ảnh để chào con đến với bố mẹ thì cũng là trăn trở mà chúng tôi cũng muốn biết để người dân.
Để người ta biết xem là bác sĩ chúng ta, người ta đến bệnh viện thì trải qua những cung bậc nào.
Từ lo lắng, lo âu rồi đến vỡ òa hạnh phúc. Và cái điều đó cũng làm cho bác sĩ chúng tôi thì những người mà chăm sóc bà mẹ.
Như vậy thì chúng tôi cũng chẳng qua cũng cung bậc như vậy.
Một cái lời nhắn nhủ đến cho những cái cặp vợ chồng, những cái gia đình sắp sinh là chúng ta hãy đón nhận những cái khoảnh khắc này.
Hãy nhìn nhận nó ở một cái góc độ tích cực.
Đây là cái niềm hạnh phúc mà không phải ai cũng được trải qua, không phải ai cũng có. Vậy thì hãy đón nhận nó đi.
Triển lãm sẽ kéo dài đến 22 h ngày 28 tháng 10 tại Hà Nội và tiếp tục từ mùng 3 tháng 11 đến mùng 4 tháng 11.
Tại Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Hy vọng bộ ảnh sẽ đem lại nhiều cảm xúc tích cực cho những gia đình chuẩn bị sinh con.